Thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới là một trong những nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu của cả nước.
Nhưng ở mỗi địa phương đều có cách làm riêng mới mẻ, đồng thời mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Tập trung nâng cao chất lượng nông sản là hướng đi mới của huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp trong tái cơ cấu nông nghiệp của địa phương.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2015-2020 của huyện Lấp Vò đã xác định.
Phát triển nông nghiệp, thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp gắn với phát triển nông thôn mới.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Từ đó, cấp quỹ chính quyền và ngành nông nghiệp quyện đã tập trung từng bước triển khai thực hiện.
Trước nhất, quyện đã tiến hành quy hoạch các dùng sản xuất tập trung.
Dẫn động bà con nông dân tham gia các tổ hợp tác, hợp tác xã.
Đồng thời hỗ trợ kinh phí hàng chục tỷ đồng để đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng trong cấp dùng sản xuất.
Chú trọng những định hướng để nâng cao chất lượng nông sản cho bà con nông dân.
Rồi hỗ trợ chuyển giao cái khoa học kỹ thuật cho bà con ở trong sản xuất.
Để là định hướng bà con sản xuất theo cái hướng là sản phẩm an toàn.
Đáp ứng cái yêu cầu của cái thị trường hiện nay.
Từng bước chuyển cái nhận thức của bà con của mình.
Từ cái sản xuất nông nghiệp.
Sang kinh tế nông nghiệp.
Có nghĩa là chúng ta không chú trọng nhiều đến cái số lượng nữa.
Mà xác định cái chất lượng, cái giá trị gia tăng trong sản phẩm của mình.
Để mà bà con có cái thu nhập cao nhất.
Với cách làm đồng bộ nhịp nhàng.
Từ đó từng nhóm sản phẩm như cam an toàn, rau an toàn, ấu an toàn, kiệu khoai môn.
Đã được nâng cao chất lượng một cách rõ rệt.
từ đó từng nhóm sản phẩm như cam an toàn rau an toàn ấu an toàn kiệu khoai môn

Và mỗi năm đã cho thu nhập bình quân.

Giảm được cái phí sản xuất. Nó.

Cây lên đó, trong cái giá thành hạ xuống thì mình.

Quyện Lấp Vò đã đưa giá trị sản xuất nông nghiệp toàn quyện.
Ước đạt hơn 9.000 tỷ đồng, góp phần không nhỏ vào thành công.
Của đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Cũng như tăng cường xây dựng mô hình liên kết giữa sản xuất.
Và tiêu thụ nông sản của tỉnh Đồng Tháp.